Thưa quý vị, Công an thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu cho biết đang tạm giữ hai đối tượng.
Cùng ngụ tại xã Vĩnh Bình, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu để điều tra làm rõ.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó vào khoảng 17 h ngày 25 tháng 7, Bùi Quốc Thới rủ Lê Vũ Bằng đi mua ma túy về để sử dụng.
Cả hai điều khiển xe máy từ huyện Hòa Bình lên thành phố Bạc Liêu tìm mua ma túy.
Trên đường đi về, Thới và Bằng bị tổ công tác của công an thành phố Bạc Liêu phát hiện và bắt giữ.
Tăng vật lực lượng công an thu giữ là một gói ni lông ma túy.
Qua giám định, các số ma túy này là metafetamin.
Công an tp Bạc Liêu đang hoàn tất hồ sơ để xử lý các đối tượng này theo pháp luật.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục tạm giữ hình sự đối tượng Đinh Viết Vũ.
Tuổi trú trên địa bàn của tỉnh để điều tra làm rõ về hành vi cướp giật tài sản.
Đinh Viết Vũ là đối tượng nghề nghiệp không ổn định, lại nợ tiền bên ngoài xã hội.
Vì vậy, để có tiền tiêu xài và trả nợ, chiều tối ngày 27 tháng 7.
Vũ điều khiển xe máy rảo quanh địa bàn phường Long Bình, thành phố Biên Hòa, Đồng Nai.
Để tìm kiếm người dân sơ hở trong việc quản lý tài sản ra tay cướp giật.
Khi đi đến địa bàn khu phố 6 phường Long Bình, Vũ phát hiện chị Bùi Thị Nhi, 28 tuổi.
Quê thành phố Cần Thơ đang ngồi trên xe máy, trên tay cầm chiếc điện thoại di động.
Nên Vũ điều khiển xe áp sát giật chiếc điện thoại của chị Nhi rồi tẩu thoát.
Bị cướp giật tài sản, chị Nhi đã truy hô và người dân xung quanh đã truy bắt Vũ.
Giao công an cùng tan vật xử lý.
Ngày 30 tháng 7, Công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh đang tiếp tục thu thập tài liệu.
Chứng cứ vụ đối tượng Đào Quốc Bảo, sinh năm 1982, ngụ tại quận Bình Thạnh.
Hành hung bác sĩ trực tiếp cấp cứu tại Bệnh viện Nhân dân Gia Định khi đưa con đến khám bệnh.
Nếu đủ cơ sở sẽ tiến hành khởi tố vụ án, xử lý theo quy định của pháp luật.
công an xác định khoảng hai mươi một h ba mươi
Giờ ngày 27 tháng 7, Bảo dẫn con gái ruột bị hóc xương cá đến Bệnh viện Nhân dân Gia Định.
Để khám điều trị.
Ngay khi tiếp nhận, điều dưỡng và bác sĩ của khoa cấp cứu đã làm hồ sơ bệnh án.
Đồng thời thăm khám và xác định sức khỏe con gái của Bảo bình thường, nuốt nước bọt được.
Đau nhẹ và chỉ định bác sĩ chuyên khoa tại mũi họng gắp xương.
Bảo cho rằng việc cấp cứu chậm và yêu cầu gấp xương liền hoặc viết giấy chuyển viện.
Mặc dù đã được bác sĩ giải thích về tình trạng của bệnh nhi, nhưng Bảo vẫn dùng tay bóp cổ rồi đẩy bác sĩ Thiên té ngã.
Sau khi được can ngăn, Bảo dẫn con gái đến bệnh viện Nhi Đồng 2 khám.
Tại đây bác sĩ chẩn đoán con gái Bảo tình trạng đau cổ nhẹ, không thấy dị vật, cho về nhà theo dõi.
Hiện tại sức khỏe của bé gái bình thường.
Làm việc với công an, Bảo cho biết do chờ 15 phút không thấy bác sĩ chuyên khoa làm việc.
Nên bức xúc tranh cãi và dùng tay bóp cổ bác sĩ Thiên.
Mặc dù nhận thức rõ bác sĩ Thi đang làm nhiệm vụ cấp cứu.
Hành vi của Bảo đã cản trở hoạt động cấp cứu điều trị bệnh nhân của bác sĩ Thiên và ca trực của khoa cấp cứu.
Ảnh hưởng đến tâm lý uy tín của bác sĩ và ca trực cấp cứu trong đêm 27 tháng 7.
Sau trình báo bị cướp tài sản của một tài xế taxi, đến hôm nay ngày 30 tháng 7.
Đội đặc nhiệm hình sự, phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an huyện Hóc Môn.
Đã điều tra và bắt giữ được một trong hai đối tượng.
Lực lượng chức năng đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Minh Phúc, 23 tuổi, quê Bến Tre.
Là nghi can gây ra vụ cướp tài sản của tài xế taxi.
Trước đó, một tài xế taxi của hãng Vinasun tới công an xã Xuân Thới Thượng, huyện Hóc Môn.
Trình báo bị hai hành khách thuê taxi cướp.
Sau 10 ngày, lực lượng chức năng đã bắt được đối tượng nghi can Phúc.
Đối tượng còn lại được phát hiện đã chết đuối sau khi nhảy xuống sông ở cầu lớn tẩu thoát.
Làm việc với Phúc, nghi can này khai nhận do hết tiền ăn chơi.
Nên rủ đồng bọn tìm tới các công trình thi công để trộm đồ nhưng không thành.
Nên nảy ra ý tưởng cướp tài sản của người lái taxi.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định đã thi hành các quyết định khởi tố bị can.
Lệnh khám xét nơi ở, nơi làm việc, áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú.
Với ba nhân viên thuộc khoa xét nghiệm Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Nam Định CDC Nam Định.
Ba người này bị cáo buộc về tội tham ô tài sản.
Các bị can bao gồm Nguyễn Thị Phương Thảo, kỹ thuật viên xét nghiệm CDC Nam Định.
Lâm Thị Hà và Vũ Thị Yến là nhân viên khoa xét nghiệm CDC Nam Định.
Theo tài liệu điều tra, các bị can đã có hành vi bớt xén sinh phẩm của CDC Nam Định.
Để bán lại cho công ty Việt Á rồi chia lợi bất chính, thiệt hại ban đầu ước tính khoảng 1 tỷ đồng.
Liên quan đến vụ việc của CDC Nam Định và công ty Việt Á, lực lượng chức năng đã khởi tố.
Tổng cộng 8 bị can và vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Đắk Lắk.
Vừa phối hợp với các đơn vị liên quan triệt phá một nhóm đối tượng chuyên sản xuất các loại giấy tờ giả.
Quy mô lớn lần đầu tiên xuất hiện tại tỉnh Đắk Lắk.
Trước đó, qua công tác nắm tình hình, cơ quan chức năng phát hiện một nhóm đối tượng có hành vi làm giả.
Mua bán tài liệu của cơ quan tổ chức trên địa bàn huyện Ea Leo.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã xác định được hai đối tượng.
Chuyên làm giả, mua bán các loại giấy tờ của cơ quan tổ chức là Đỗ Trung Kinh, 26 tuổi.
Trú tại thị trấn Ea Drang và Nguyễn Thành Long, 22 tuổi, trú tại xã Ea Hiao, huyện Ea Leo.
Ngay sau đó, lực lượng công an đã tiến hành bắt và khám xét nơi ở của hai đối tượng trên.
Bước đầu làm rõ các loại giấy tờ mà hai đối tượng làm giả chủ yếu là các loại bằng cấp.
Chứng chỉ, giấy phép lái xe, căn cước công dân, chứng minh nhân dân.
Và đây là đường dây làm giả các loại giấy tờ đầu tiên được phát hiện tại tỉnh Đắk Lắk.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Ea H'leo thụ lý điều tra để xử lý hai đối tượng này.
Về hành vi làm giả sử dụng con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Một vụ vận chuyển hàng hóa nghi nhập lậu với tổng trị giá khoảng 600 triệu đồng.
Vừa bị công an tỉnh Phú Yên với các đơn vị chức năng phát hiện và bắt giữ.
Tại km số 1318 trên quốc lộ 1.
Đoạn qua địa phận xã An Mỹ, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Phòng Cảnh sát Kinh tế, Phòng Cảnh sát Giao thông, Công an tỉnh Phú Yên.
Phối hợp với Cục Quản lý Thị trường tỉnh kiểm tra xe ô tô tải do ông Phạm Văn Nghĩa.
Trú tại thị xã La Di, tỉnh Bình Thuận điều khiển đang vận chuyển nhiều hàng hóa nhập lậu.
Qua kiểm tra trên xe chở hàng hóa gồm áo thun, túi xách, giày dép, thuốc lá điện tử.
Đồ chơi trẻ em với tổng trị giá khoảng 600 triệu đồng.
Toàn bộ số hàng hóa không có hóa đơn chứng từ hợp pháp, nhãn hàng hóa không đúng theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Phú Yên đã bàn giao vụ việc cho Cục Quản lý Thị trường tỉnh Phú Yên.
Để tiến hành thủ tục tạm giữ và tiếp tục xác minh xử lý.
3 năm trở lại đây, người dân ở phường Tân Kiển, Tân Quy, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh bất lực.
Vì tình trạng chợ tự phát hoành hành từ sáng sớm cho đến đêm khuya.
Không những là lấn chiếm vỉa hè, lòng đường cũng bị ô nhiễm với đủ thứ mặt hàng gây ùn tắc giao thông, mất an ninh trật tự.
Gần 1 km đường 17, phường Tân Kiển, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh được quê thành chợ tự phát quy mô lớn trong sự bất lực của người dân địa phương.
Nhìn từ trên xuống, những ô chợ được căng dù bày bán từ vỉa hè ra lòng đường, trong khi chợ chính cách đó chỉ vài trăm mét.
Khu chợ tự phát này tuy mới mọc lên khoảng 3 năm nay nhưng ngày càng sầm uất.
Khách ngồi trên xe có thể mua đầy đủ các mặt hàng.
Từ thịt cá, tôm gà, vịt đến bó rau, củ hành.

nhưng mà cũng không hiệu quả
Theo người dân ở đây, hai bên đường 17 thuộc hai phường khác nhau của quận 7.
Bên này là phường Tân Kiển, còn phía đối diện thuộc sự quản lý của Ủy ban Nhân dân phường Tân Quy.
Chính vì vậy, việc lập lại trật tự đô thị gặp rất nhiều khó khăn.
Quan sát của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân sáng 30 tháng 7.
Mặc dù có mặt của đội trật tự đô thị phường Tân Kiển, nhưng chợ vẫn hoạt động nhộn nhịp.
9 giờ sáng, khi đội trật tự đô thị này giải tán, cả con đường lập tức biến thành chợ.
Quầy hàng có xe đẩy loại to từ 2 đến 3 mét ngang nhiên văng ra giữa đường, gây ùn tắc giao thông.
Cái bất cập này thì những lần cuộc họp tổ tôi mở cuộc họp tổ.
Thì tôi cũng có đề bạt cho anh Phó Chủ tịch phường Tân Kiển về vấn đề này.
Nhưng mà đều cũng không thấy một cái hiệu quả nào mà để mà chế tài được những người buôn bán như thế này.
Nhưng mà như chúng tôi ở đây thì không thể nào tụi tôi dám nói được.
Tại vì những người buôn bán này.
Thì nói phần nói chung ra đó là người tứ xứ nhiều quá.
Mà mình ở địa phương này mình không dám nói.
Thì mong làm sao mà có cái sự kết hợp của hai phường chặt chẽ hơn.
Có chế một cái cách chế tài nào đó để gọi là người không có mặt mình.
Người ta vẫn chấp hành, đó mới là hiệu quả.
Còn nếu mà mình đi ngang, mình đi tới thì người ta vẫn dẹp.
Nhưng mà sau lưng thì người ta vẫn bài thì chuyện đó không hiệu quả rồi.